Được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, văn hóa ẩm thực Hà Nội đã được lưu truyền và phát huy qua hàng ngàn năm lịch sử.
Ngoài những giá trị riêng, ẩm thực Hà Nội còn có sự hội tụ của ẩm thực các vùng miền.
Và tiếp nhận tinh hoa của các nền ẩm thực nổi tiếng trên thế giới.
Nhằm đưa ẩm thực trở thành thế mạnh của du lịch, mới đây.
Không gian ẩm thực Hà Nội năm 2023 được tổ chức thành công.
Đã góp phần quảng bá hình ảnh, thương hiệu của du lịch thủ đô qua nền ẩm thực phong phú.
Đa dạng, giàu truyền thống, trở thành động lực thúc đẩy, nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch.
Nhất là trong bối cảnh du lịch Hà Nội đang phục hồi và phát triển trở lại.
trong những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
Không chỉ hấp dẫn với nhiều hồ nước quyến rũ.
Sự pha trộn đầy cuốn hút giữa kiến trúc Pháp và Việt Nam cùng khu phố cổ đặc trưng.
Thành phố còn hấp dẫn bởi những.
Nhà hàng, quán ăn với một nền ẩm thực phong phú.
Đó là nhận xét của những doanh nghiệp du lịch thế giới khi bình chọn Hà Nội là một trong 50 thành phố đẹp nhất thế giới.
Mùa thu Hà Nội được coi là mùa đẹp nhất trong năm.
Với khí hậu dịu mát, cảnh sắc yên bình, lãng mạn, làm xao xuyến bao con tim.
Ngành du lịch Hà Nội đang từng bước khai thác vẻ đẹp của mùa thu Hà Nội.
Xây dựng thành sản phẩm du lịch hấp dẫn và sáng tạo.
Ngoài ra, thủ đô còn ghi đậm dấu ấn trong tiềm thức của du khách trong nước và quốc tế bởi văn hóa ẩm thực.
Thủ đô ngàn năm văn hiến là nơi hội tụ tinh hoa của ẩm thực Việt.
Một cách tinh tế, tao nhã như chính con người Tràng An.
Mùa thu Hà Nội có những nét độc đáo rất riêng của Hà Nội.
Thì đã đi vào ký ức của người dân Việt Nam cũng như người dân thủ đô.
Rất nhiều bài hát, nhiều câu ca, những tác phẩm của các.
Nghệ sĩ cũng đã viết về mùa thu Hà Nội.
Và chính cái tiềm năng này, chính cái lợi thế này.
Cái sự độc đáo rất riêng mà chỉ có Hà Nội mới có.
Thì ngành du lịch Hà Nội cũng đang cố gắng và dần dần để khai thác những lợi thế.
Tạo ra những sản phẩm du lịch để thu hút khách du thập phương ở trong và ngoài nước đến với Hà Nội.
Này tuổi rồi đi đâu xa tôi cũng chỉ muốn là tranh thủ đi trước hoặc là đi sau cái mùa thu.
Để cái mùa thu đấy tôi hưởng trọn nó.
Cái mùa thu Hà Nội thì cái không gian, cái không khí cộng hưởng thêm rất nhiều cái đặc sản ẩm thực.
Mà chỉ có mùa thu Hà Nội mới có.
Với lịch sử lâu đời.
Cùng đặc trưng hội tụ, kết tinh, lan tỏa văn hóa nói chung, văn hóa ẩm thực Hà Nội nói riêng.
Là kết quả của quá trình chắt lọc, bồi đắp tinh hoa qua hàng nghìn năm để ngày càng trở nên hấp dẫn.
Ẩm thực Hà Thành vì thế luôn được coi là di sản văn hóa nằm trong chủ trương bảo tồn, phát huy giá trị.
Hỗ trợ tích cực cho ngành công nghiệp không khói, quảng bá, lan tỏa hình ảnh thủ đô và đất nước ra thế giới.
Cuối tháng 9 vừa qua, lần đầu tiên thành phố Hà Nội tổ chức Festival Thu Hà Nội với chủ đề.
Thu Hà Nội đến để yêu và giới thiệu không gian tinh hoa ẩm thực Việt nhằm quảng bá các điểm đến.
Sản phẩm du lịch mùa thu Hà Nội, giá trị ẩm thực Việt tới người dân, du khách trong và ngoài nước.
Đây cũng là sự kiện quan trọng của ngành du lịch thủ đô trong việc quảng bá hình ảnh Hà Nội tới du khách.
Góp phần đưa tinh hoa ẩm thực Việt trở thành sản phẩm du lịch độc đáo.
Là thế mạnh sẽ tập trung khai thác.
Và phát triển của kinh tế xanh thủ đô trong thời gian tới.
Chúng tôi bên cạnh những cái khu gian hàng giới thiệu những món ăn truyền thống của Hà Thành xưa thì cũng bước đầu đã đưa ra xây dựng một kịch bản để giới thiệu những món ăn độc đáo, đặc sắc của một số những huyện của thủ đô Hà Nội. Cuộc hành trình đi tìm những món ăn ngon của Hà Nội thì rất là nhiều, rất nhiều tiềm năng.
Và sẽ không phải chỉ lần đầu tiên này chúng tôi thể hiện mà sẽ còn có những kỳ dịp thường niên khác nữa.
Qua cái chương trình này chúng tôi rất muốn là được tiếp xúc nhiều hơn với các người tổ chức.
Các nhà tổ chức về bên tour sẽ ngồi lập những kế hoạch kỹ hơn để đưa món ăn để chúng tôi.
Bản thân những người đầu bếp thì chế biến các món ăn của cái vùng lân cận Hà Nội.
Rất mong muốn là mang được.
Kết nối với cả mọi người để đưa cái sản phẩm của Hà Nội chúng ta để cho không những cả nước.
Và bạn bè quốc tế đều biết đến những cái sản vật của Hà Nội.
Không gian ẩm thực Hà Nội với chủ đề Tinh hoa ẩm thực Việt.
Quy tụ 51 gian hàng gồm 7 hoạt động chính.
Không gian ẩm thực truyền thống Hà Nội, hoạt động gian hàng ẩm thực vùng miền Việt Nam.
Không gian ẩm thực quốc tế và các món ăn đương đại.
Không gian quảng bá các cơ sở ẩm thực đạt giải Michelin.
Điểm đến du lịch ẩm thực của thủ đô, gian hàng tinh hoa gia vị Việt.
Không gian trải nghiệm, thưởng thức, trình diễn ẩm thực, giới thiệu văn hóa ẩm thực các quốc gia.
Ngoài ra còn có tọa đàm kết hợp trình diễn tinh hoa phở truyền thống Hà Nội.
Điều quan trọng, ban tổ chức và những nghệ nhân ẩm thực đã tạo ra những không gian có sự sắp đặt.
Có ý đồ nhằm kể những câu chuyện về ẩm thực, chuyện về phở Hà Nội, chuyện cốm thu. Có một cái điều rất là hay.
Trước đây người Hà Nội vẫn nói với nhau rằng là cứ đi cách bờ hồ 10 cây số thì đừng ăn phở nữa.
Tại vì nó cũng không ngon.
Thế nhưng mà đợt này là thấy hầu hết các hàng phở, các nhãn hiệu phở đều có một cái vươn lên đấy.
Về chất lượng và nó có một cái gì đấy nó giống nhau.
Mặc dù nó cũng có những cái khác biệt, từ phở đã vào từ điển quốc tế.
Thì chúng ta nên cố gắng giữ gìn.
Cái hương vị của cái phở truyền thống.
Khách qua hàng quốc tế thì họ rất thích về món phở của chúng ta.
Bản thân bây giờ cái món phở đã được công nhận là một món của Việt Nam.
Và đa số thì khi mà bản thân tôi cũng tiếp xúc được rất nhiều những cái du khách của quốc tế.
Khi họ đến nhà hàng khách sạn thì họ rất cũng mong muốn là được trải nghiệm nhiều cái món phở hơn nữa.
Nghệ nhân Phạm Thị Ánh Tuyết đang say mê và nhiệt tình kể những câu chuyện lịch sử của món ăn.
Theo đuổi ẩm thực Hà Nội, lại là người lớn lên giữa sự nề nếp và khắt khe của người phụ nữ Hà Nội xưa.
Nghệ nhân ẩm thực Ánh Tuyết luôn đau đáu với Hà Nội, với nét ẩm thực rất riêng của con người Tràng An.
Dù cuộc sống ngoài kia có hối hả gấp gáp đến đâu.
Thì những nét văn hóa xưa sẽ không mất đi hoàn toàn.
Và đó cũng chính là phong vị của Hà Thành, là.
Nét thu hút du khách thập phương ghé tới và quay trở lại với thủ đô. Nói đến cái ẩm thực của Hà Nội thì phải nói đến là ẩm thực nó rất là phong phú và cái mùa thu của Hà Nội thì nó lại ẩm thực nó lại có rất nhiều cái dấu ấn để mà làm nên cái mùa thu Hà Nội. Tôi nói ví dụ như là chỉ có đến mùa thu Hà Nội thì mới có đến cốm, thì mới có đến cái chuối chín trứng cuốc, sấu chín Hà Nội này, thế rồi món chả rươi Hà Nội này, thì nó.

Khác hoặc khách nước ngoài đặc biệt thích thú với những trải nghiệm ẩm thực truyền thống trên phố cổ Hà Nội.
Thưởng thức những món ngon đường phố hay nhâm nhi đồ uống trong không khí nhộn nhịp của các địa chỉ ẩm thực.
Như Tống Duy Tân, Tạ Hiện, Hàng Buồm đều gây ấn tượng mạnh mẽ với những người lần đầu tới với thủ đô.
Ẩm thực của Hà Nội nó rất là phong phú.
Chúng ta có thể kể đến rất là nhiều cái món gọi là đặc trưng của Hà Nội.
Chúng ta là có bún, có phở này, có bún thang này, có bún ốc này.
Khách nước ngoài họ nghe tới những cái món ăn đấy thì họ cũng đều nhớ ngay, à đây là Hà Nội. Họ rất.
Nó tạo được cái thương hiệu của Hà Nội, của sản phẩm ẩm thực Hà Nội với khách rồi.
Và đấy cũng chính là một trong những cái thế mạnh của Best Buy khi mà chúng tôi có những cái tour gọi là food tour.
Để mà dẫn khách đi tham quan Hà Nội, bên cạnh tham quan thì sẽ thưởng thức ẩm thực của Hà Nội.
Cái việc quảng bá thì nên làm một cách thường xuyên, lâu dài và có bài bản, có kế hoạch.
Kết hợp trong những cái tour du lịch hoặc là những cái nội dung của báo chí.
Nên có những cái nội dung tuyên truyền quảng bá một cách nó thường xuyên, lâu dài và có trọng tâm.
Những thức quà của Hà Nội không chỉ làm say đắm lòng thực khách phổ thông mà còn thuyết phục ngay cả những chính trị gia.
Hay các nhà ẩm thực uy tín như cựu Tổng thống Pháp Francois, cựu Tổng thống Mỹ Obama.
Đặc biệt, tại Hội nghị Thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai diễn ra ở Hà Nội, ẩm thực Hà Thành đã tạo được ấn tượng mạnh mẽ với giới truyền thông quốc tế.
Nền tảng du lịch thế giới TripAdvisor vừa vinh danh và xếp hạng Hà Nội là điểm đến xếp vị trí thứ 3 trong danh sách top 20 điểm đến cho người mê ẩm thực năm 2023.
Danh hiệu này góp phần nâng tầm ẩm thực Hà Nội nói riêng, ẩm thực Việt Nam nói chung trên bản đồ du lịch ẩm thực thế giới.
Từ những tiềm năng và sự ghi nhận đó sẽ góp phần quảng bá, lan tỏa hơn nữa hình ảnh thủ đô Hà Nội, có chiến lược bài bản nhằm quảng bá và khai thác giá trị của văn hóa ẩm thực.
Sẽ góp phần khẳng định được.
Bản sắc Hà Nội trong mắt bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị, những năm qua, vấn đề bình đẳng giới ở vùng dân tộc thiểu số luôn là một trong những vấn đề được Đảng và Nhà nước ta quan tâm.
Thời gian qua, thành phố Hà Nội tiếp tục nỗ lực triển khai thực hiện các chỉ tiêu trong chiến lược và chương trình quốc gia về bình đẳng giới trên địa bàn thành phố.
Các hoạt động thúc đẩy bình đẳng giới vùng dân tộc thiểu số tại Hà Nội đã và đang có tác động tích cực.
Trong xã hội và từ đó tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chiến lược quốc gia về bình đẳng giới gắn với chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Hướng tới bảo đảm bình đẳng giới tại các vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn thủ đô nói riêng và của cả nước nói chung.
Theo thống kê của Ban Dân tộc thành phố Hà Nội, Hà Nội hiện có khoảng hơn 107.800 người dân tộc thiểu số, thuộc 50 trên 53 thành phần dân tộc thiểu số.
Chiếm 1,3% dân số của Hà Nội. Trong đó đồng bào cư trú tập trung theo cộng đồng thuộc 14 xã của 5 huyện Ba Vì, Mỹ Đức, Chương Mỹ, Quốc Oai, Thạch Thất.
Với đặc thù đó, thủ đô Hà Nội rất quan tâm đến vấn đề dân tộc, công tác dân tộc, thực hiện chính sách dân tộc qua các giai đoạn.
Thực hiện các cái chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về công tác dân tộc trên địa bàn thì thủ đô Hà Nội cũng đã được Thành ủy.
Hội đồng nhân dân và Ủy ban thành phố hết sức quan tâm đời sống.
Đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi thủ đô cũng đã có những chuyển biến thay đổi hết sức tích cực.
Công tác bình đẳng giới cũng đã có những cái chuyển biến tiến bộ, thay đổi các cái định kiến, các thủ tục mà lao động, chúng ta tiến gần đến cái văn minh thủ đô và theo kịp với lại cái xu thế hiện nay.
Với sự quan tâm đặc biệt cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số, hoạt động bình đẳng giới cũng là một trong những việc làm được thành phố Hà Nội tập trung thúc đẩy.
Một trong số những hoạt động tiêu biểu phải kể đến là dự án 8 thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia Phát triển Kinh tế Xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 trên địa bàn thành phố.
Dự án 8 thì được thiết kế với hệ thống 8 cái chỉ tiêu cơ bản và 4 cái nội dung trọng tâm để đảm bảo cái sự thúc đẩy bình đẳng giới tại cái khu vực đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Trong đó thì tập trung vào việc là tuyên truyền vận động, thay đổi nếp nghĩ cách làm, hỗ trợ cho phụ nữ tham gia lãnh đạo trong hệ thống chính trị tại khu vực đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Ba Vì là một huyện vùng cao có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống. Để thực hiện tốt nhiệm vụ thúc đẩy bình đẳng giới, huyện Ba Vì đã nỗ lực triển khai nhiều hoạt động thiết thực và hiệu quả.
Ngày hội Bình đẳng giới với phụ nữ dân tộc thiểu số năm 2023 là một trong những hoạt động tiêu biểu vừa được tổ chức.
Là dịp để tôn vinh, giới thiệu những đóng góp tích cực của phụ nữ dân tộc thiểu số trong quá trình phát triển kinh tế xã hội, những mô hình, cách làm hay của các xã miền núi huyện Ba Vì trong việc nâng cao nhận thức, thúc đẩy bình đẳng giới, phát huy vai trò của phụ nữ trong giữ gìn, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.